Kiểm tra đột xuất một nhà trọ tại phường An Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng phát hiện 6 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Từ đây, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ ba đối tượng tàng trữ lưu hành tiền giả.
Thu giữ tổng cộng là hơn 60 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Tại nhà trọ của Đặng Thị Kiều Trang, lực lượng chức năng phát hiện 4 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi ma túy và 13 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng. Trang khai mua của Lê Thị Kim Phụng ở phòng trọ đối diện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phụng, tổ công tác phát hiện Phụng đang cất giấu 21 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Phụng khai từ đầu tháng 7 năm 2022 đến nay đã mua 92 triệu đồng tiền giả từ một người tên là Quốc qua mạng xã hội.
với giá là 3 triệu đồng tiền thật lấy 10 triệu đồng tiền giả.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đình Quốc tại tp hcm.
Cơ quan công an thu giữ 37 triệu